bên cạnh sự mọc quốc quyết liệt

thì mỗi người dân cũng cần phải
nâng cao ý thức tự phòng

bên cạnh sự mọc quốc quyết liệt
Không tạo cơ hội cho các đối tượng xấu lợi dụng để phạm tội.
Bên cạnh đó, khi phát hiện thông tin liên quan đến tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Cần phải báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn, điều tra, làm rõ.